Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 26 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Kinh hoàng phát hiện sỏi chi chít lấp đầy túi mật. Co giật ngưng tim ngưng thở chỉ vì vết xước nhỏ ngoài da.
Bé gái suy hô hấp nặng, suýt chết do hóc quả nhãn. Gặp triệu chứng đường tiêu hóa nhưng nhập viện phát hiện nhồi máu cơ tim.
Bé 4 tuổi bị nút ráy tai, chặn kín ống tai gây nghe kém. Chuyên gia bệnh viện Bạch Mai cảnh báo nguy cơ mất mạng vì đơn thuốc quốc dân.
Tước giấy phép, đình chỉ hoạt động Bệnh viện Thẩm mỹ Dr. Korea và hàng loạt cơ sở khác. Lý do bảo hiểm y tế mẫu mới không có ngày hết hạn sử dụng.
Sỏi mật là một trong những bệnh lý về túi mật thường gặp, bệnh nhân cần được thăm khám và điều trị sớm.
Nếu không sẽ phải đối mặt với nhiều biến chứng nghiêm trọng. Trường hợp bệnh nhân dưới đây là một ví dụ cụ thể.
Mới đây, một trường hợp bệnh nhân nữ 67 tuổi thường xuyên bị đau bụng âm ỉ vùng hạ sườn phải.
Sau khi thăm khám, bác sĩ phát hiện sỏi chi chít trong túi mật. Được biết bệnh nhân tiền sử xơ gan trên nền viêm gan siêu vi B đang điều trị nên trước đây từ chối nội soi cắt túi mật.
Lần này kết quả xét nghiệm chụp các lớp vi tính ổ bụng tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long phát hiện gan xơ kèm sỏi lấp đầy túi mật.
Các bác sĩ đã phẫu thuật nội soi cho bệnh nhân, cắt bỏ toàn bộ túi mật bị lấp đầy sỏi với nhiều kích thước khác nhau. Một ngày sau, bà có thể tự đi lại và sinh hoạt, dự kiến xuất viện sau vài ngày.
Theo các bác sĩ, sỏi mật là tình trạng lắng đọng sắc tố mật hình thành nên bùn mật hoặc viên sỏi trong lòng đường mật, gây ứ trệ và tắc nghẽn sự lưu thông mật. Đây là một trong những bệnh lý về túi mật thường gặp.
Nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời, người bị sỏi túi mật phải đối mặt với nhiều biến chứng nghiêm trọng, thậm chí là đe dọa đến tính mạng. Do đó, người bệnh cần được phẫu thuật càng sớm càng tốt.

Bác sĩ khuyến cáo mọi người cần thay đổi lối sống, sinh hoạt lành mạnh, tăng cường hoạt động thể chất, kết hợp chế độ ăn uống đảm bảo vệ sinh, giảm mỡ, chất béo, tăng lượng rau quả tươi giàu vitamin B, C để tăng chuyển hóa chất béo và tinh bột, tẩy giun định kỳ để tránh nhiễm trùng và ký sinh trùng đường tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng mới đây đã điều trị thành công và cứu sống bệnh nhân bị uốn ván nặng kèm theo thuyên tắc phổi. Được biết đây là trường hợp nặng nhất từ trước đến nay trong điều trị uốn ván tại bệnh viện này.
Trước đó, bệnh nhân Mạch Văn Mẫn, 52 tuổi, ngụ tại thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng trong tình trạng co giật, ngưng tim, ngưng thở.
Ngay lập tức, bệnh nhân đã được các bác sĩ mở khí quản cấp cứu, dùng thuốc giãn cơ, an thần, thở máy mới kiểm soát được tình hình nguy hiểm.
Người nhà cho biết trước đó bệnh nhân bị sức ngoài da do tai nạn giao thông, thế nhưng sau 2 tuần xuất hiện tình trạng mỏi hàm, cứng hàm phải nhập viện.
Kết quả, bệnh nhân Mẫn được chẩn đoán bị uốn ván nặng và phải thở máy với áp lực và nồng độ oxy cao trong 12 ngày liên tiếp.
Ngoài ra, qua kết quả chụp CT scan ngực cho thấy bệnh nhân còn bị tác động mạch phổi hai bên.
Chia sẻ bệnh uốn ván, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hiển Minh, hệ thống trung tâm tiêm chủng VNVC cho biết. Thời gian ủ bệnh sau khi mà bạn phơi nhiễm với vi khuẩn uốn ván có thể là từ 4 tới 21 ngày, thì ngoại độc tố của vi khuẩn uốn ván sau khi được phóng thích ra sẽ tấn công vào các bản thần kinh cơ vận động, gây ra những cơn co cứng cơ. Và trong khoảng thời gian này á, thì thậm chí giữa những cơn co cứng cơ thì bệnh nhân hoàn toàn bình thường, không có những dấu hiệu đặc hiệu gì để chúng ta nhận biết.
Tuy nhiên á, thì những cơn co cứng cơ xuất hiện ngày càng nhiều và có thể là co thắt ở vùng khung xương sườn, có thể gây gãy xương, hoặc là co thắt vùng cơ hô hấp, có thể gây suy hô hấp.
Bệnh nhân thường tử vong liên quan tới những tình trạng suy hô hấp hoặc là những tình trạng liên quan tới tình trạng suy tim.
Và lưu ý, chúng ta lưu ý rằng việc ngoại độc tố uốn ván nó có thể phóng thích ra từ vi khuẩn uốn ván, nhưng mà giai đoạn ban đầu chúng ta không có những triệu chứng gì để chúng ta nhận biết rõ ràng hết.
Cách tốt nhất để phòng ngừa uốn ván.

Với bệnh uốn ván, người dân không nên chủ quan, khi gặp các vết thương cần phải chủ động tiêm ngừa phòng bệnh. Trong trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, cần sớm đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế để được điều trị kịp thời và tránh những diễn biến nguy hiểm.
Mùa vải, mùa nhãn đến khiến cho nguy cơ làm trẻ bị hóc hạt nhãn, hạt vải hay hạt chôm chôm tăng cao.
Mặc dù đây là hiện tượng thường gặp, nhưng nếu cha mẹ không biết cách và không xử lý kịp thời thì tính mạng của trẻ có thể bị đe dọa.
Trường hợp bệnh nhi dưới đây tuy may mắn khi sơ cứu tại nhà không có kết quả, nhưng bệnh nhi đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mới đây, các bác sĩ của bệnh viện đã cứu sống thành công bé gái 5 tuổi bị hóc quả nhãn, suy hô hấp nặng.
Cụ thể, tối ngày 17 tháng 3, bé gái 5 tuổi trong lúc ăn nhãn bất ngờ bị ho sặc, hóc, khó thở, tím tái, được người nhà sơ cứu tại chỗ nhưng không hiệu quả.
Phút sau, bé được đưa đến khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ trong tình trạng lơ mơ, tím tái, nhịp tim chậm.
Dị vật được gắp ra là quả nhãn.
Tuy nhiên, bệnh nhi bị suy hô hấp nặng, có nguy cơ ngừng tim nên các bác sĩ đã đặt nội khí quản và hỗ trợ hô hấp bằng thở máy và duy trì các biện pháp hồi sức tích cực.
Khi tình trạng hô hấp tuần hoàn của bệnh nhi ổn định, bệnh nhi được hội chẩn và chuyển về điều trị tiếp theo chuyên khoa tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Hiện tại bệnh nhi đã tỉnh táo hoàn toàn, không để lại di chứng gì và được ra viện.
Bác sĩ Hoàng Hồng Quang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết, hóc dị vật đường thở là tai nạn thường gặp ở trẻ nhỏ, lứa tuổi hay mắc là từ 1 đến 5 tuổi.
Các trường hợp bị hóc dị vật đường thở nếu không được cấp cứu kịp thời sẽ dẫn tới hậu quả rất nặng nề, suy hô hấp, ngừng thở và ngừng tim.
Đặc biệt với những dị vật lớn, lấp hoàn toàn đường thở có thể dẫn tới ngừng tim chỉ trong vài phút.
Trường hợp bệnh nhi này rất may mắn khi sơ cứu tại nhà không có kết quả, nhưng bệnh nhi cũng được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy hiểm.
Qua đây các bác sĩ khuyến cáo, ông bà hay người trông trẻ cần hết sức cảnh giác với những đồ ăn, đồ chơi xung quanh trẻ có hình tròn, trơn nhẵn như là quả vải, quả nhãn, viên kẹo, viên bi và tuyệt đối không để trẻ vừa ăn vừa chơi đùa vì rất dễ gây sặc.
Khi phát hiện trẻ bị hóc dị vật, cần thực hiện các biện pháp sơ cứu đúng cách và kịp thời. Đồng thời cũng phải nhanh chóng kêu người hỗ trợ vừa thực hiện sơ cứu vừa đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để được hỗ trợ chuyên sâu.
Mặc dù bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng của bệnh đường tiêu hóa, nhưng khi đi khám lại phát hiện men tim tăng và có dấu hiệu của bệnh nhồi máu cơ tim.
Bệnh nhân là bà T, 72 tuổi, khoảng giữa tháng 3 năm 2024, bà xuất hiện cơn đau quặn vùng thượng vị, lan lên xương ức và vùng ngực trái, còn buồn nôn, tiêu chảy nhiều lần nên nhập viện tỉnh để cấp cứu.
Bác sĩ chẩn đoán bà bị viêm ruột, chỉ định tiêm kháng sinh để điều trị. Đồng thời, bà cũng được xét nghiệm men tim và đo điện tâm đồ.
Kết quả men tim tăng và có dấu hiệu nhồi máu cơ tim trên điện tâm đồ, bà được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hồ Chí Minh ngay trong đêm.
Kết quả ghi nhận động mạch liên thất trước hẹp đến 99%, chặn dòng máu nuôi tim, gây ra cơn đau vùng ngực, bụng cho người bệnh suốt một tuần qua.
Ca can thiệp diễn ra vào lúc 12 giờ đêm, ekip đặt một stent tái thông động mạch liên thất trước.
Thông tin về căn bệnh này, tiến sĩ bác sĩ Hoàng Văn, Phó Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội cho biết.